Những ngày này, cùng với nhiều địa phương trong cả nước cũng như trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Các xã miền núi như Hòa Bắc, Hòa Phú thuộc huyện Hòa Vang cũng đã tích cực chuẩn bị danh sách cử tri.
Tập huấn các nội dung liên quan đến công tác bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2026 cho cán bộ và nhân dân.
Đặc biệt là trang hoàng cơ hoa rực rỡ trên khắp các tuyến đường và thôn xóm.
Sẵn sàng cho ngày hội bầu cử vào 23 tháng 5 tới đây.
Tại các thôn tập trung đông đồng bào dân tộc thiểu số như Cơ Tu, Mường Thái, Rẻ Chiêng.
Công tác tuyên truyền vận động người dân tham gia bầu cử cũng như việc chuẩn bị cờ hoa.
Điểm bỏ phiếu bầu cử ngay tại thôn được triển khai tích cực.
Qua đó, đại đa số bà con đều đã sẵn sàng tham gia bầu cử với một tinh thần phấn khởi.

Với vai trò của đồng bào dân tộc trong quá trình tham gia thì hệ thống mặt trận từ huyện đến các xã Hòa Bắc, Hòa Phú đã tổ chức.